Đây là một trường dân lập có tiếng về chất lượng đào tạo của thủ đô Hà Nội từ nhiều năm nay.
Trường được đầu tư tốt về cơ sở vật chất và có một lực lượng giáo viên dạy văn khá về chuyên môn, yêu văn chương, nhiệt tình với công việc giảng dạy văn học.
Các cô giáo dạy văn ở trường Nguyễn Siêu chia sẻ.
Tôi cho rằng là 6 cái tác phẩm bắt buộc này thì có lẽ là mỗi người dân Việt Nam đều nên biết, cần phải biết.
Và trong chương trình giáo dục phổ thông bắt buộc các con cũng cần phải biết.
Đấy chính là những cái đánh dấu, những cái mốc lịch sử quan trọng trong cái lịch sử dân tộc cũng như lịch sử của văn học.
Đấy là góc nhìn của lịch sử và đi theo một cái quan điểm.
Thế nhưng mà nếu như mà đi theo cái quan điểm của thể loại thì tôi nghĩ rằng là có lẽ cũng nên thêm những cái phần mềm cho học sinh và chia các cái bậc học ra.
Thí dụ ở các cái bậc học cao hơn thì có thể đưa thêm một số những cái tác phẩm bắt buộc khác mà mang cái tính chất văn học và có những cái tác phẩm kinh điển của Việt Nam cũng được đưa vào.
Tôi thấy rằng cái đề án cho cái môn ngữ văn của Bộ Giáo dục mới nó nặng về tính tư tưởng nhưng nó thiếu về tính toàn diện.
Tôi nghĩ là cái tính tư tưởng trong cái chủ trương của cái biên soạn của cái chương trình mới này nó rất là rõ ràng.
Với tất cả những cái tác phẩm mà 6 tác phẩm thì trong đó là có tới 5 tác phẩm mà cái gắn liền với những cái mốc lịch sử mà nó mang cái tinh thần như là người biên soạn nói đấy, là gắn với những cái thời gian, những cái mốc lịch sử lập.

Và cái tính tư tưởng ở đây là cái nội dung, cái tư tưởng yêu nước là rất rõ. Và cái đó thì không ai phủ nhận được, không ai phủ nhận được.
Tuy nhiên văn học nó là một sự đa dạng và nếu như là làm như thế, nếu như lựa chọn 6 cái tác phẩm đó, thực ra 6 tác phẩm thì trong đó 5 tác phẩm thì đã là về phần chính luận rồi.
Thì tôi rất là băn khoăn là vậy thì đang là dạy chính luận hay là dạy văn học?
Và nếu như dạy văn học thì muốn chúng tôi dạy cái gì?
Tôi muốn thực sự là trong cái đề án cho cái chương trình mới này, tôi rất mong muốn.
Là nó đương nhiên là phải đạt sự chuẩn mực, nhưng trong đó nó phải có sự đa dạng và phong phú, cái đó nó mới nói lên được cái của văn học.
Tôi muốn được là một người dạy, tôi muốn được cái môn văn của tôi ấy, nó gần gũi với cuộc sống.
Trong cái dự thảo mới này thì cái việc mà làm lại và làm mới cái chương trình sách giáo khoa ấy, trước hết xin ông Đỗ Thống có thể cho biết là.
Đào tạo Việt Nam muốn nhằm tới cái mục tiêu nào?
Cái mục tiêu mà đổi mới lần này ấy, là một mặt là cái chương trình cũ làm năm 2000 thì đến nay cũng đã là 17, 18 năm rồi.
Cái thứ hai nữa là cái sự phát triển của đất nước nó rất nhanh, cái bối cảnh xã hội nó thay đổi rất nhiều cái nội dung, rất nhiều cái yêu cầu trong nó đã lạc hậu.
Chính vì thế Đảng, nghị quyết 29 của Đảng đổi mới căn bản toàn diện là nghị quyết 88 Quốc hội mới yêu cầu ngành giáo dục phải đổi mới. Và như thế thì đổi mới nhiều nhiều bình diện, trong đó phải đổi mới.

Là giúp cho học sinh nó yêu thích học văn hơn.
Có những cái suy nghĩ, có cái tiếp nhận.
Riêng em về cái bài thơ ấy, về cái chuyện đấy chứ.
Chứ chúng ta không bảo là.
Nó đọc một cái bài thơ trên báo.
Nó chạy lại nó bảo cô giáo giảng.
Em hộ cái bài này xem là nghĩa là thế nào.
Còn bây giờ chúng ta ra một cái mới như thế.
Dù em viết.
Có thể được ít dù em biết.
Chưa chuẩn lắm nhưng là của em ấy.
Quan trọng là chúng tôi muốn nói là.
Là sản phẩm của chính.
Cái suy nghĩ và cái tâm hồn của em ấy.
Cái cách cảm nhận của em.
Cho dù sai thì còn hơn là.
Em mới chép lại và em làm như em nói lại như con vẹt.
Thực ra tôi thấy với cái kết cấu ra đề như thế này.
Thì các bạn không học văn.
Không cần học văn một tẹo nào.
Cũng có thể trả lời được phần đọc hiểu.
Và cái câu đoạn văn nghị luận xã hội.
Bởi vì các con ấy có thể hoàn toàn viết được.
Tuy nhiên là.
Sau đấy thì đến cái câu 2 là câu nghị luận văn học.
Thì học sinh lại trở lại.
Với cách học như cũ.
Đó là lại nói những điều mà thầy cô.
Thầy cô dạy.
Và bạn nào học với thầy nào.
Thì lại sẽ đi theo cái cách định hướng.
Và cái con đường khám phá của thầy đấy.
Và rõ ràng là nó đã triệt tiêu.
Cái tiếng nói cá nhân và.
Và cái sự cảm thụ của cá nhân.
Cho nên là khi mà tôi nghe thầy nói.
Như thế thì nếu như mà.
Cái việc dạy văn theo cái dự án mới như thế này.
Kèm theo với việc là chúng ta.
Phải làm đồng bộ.
Đồng bộ với việc ra đề.
Thậm chí là ngay trong đáp án ấy.
Bởi vì thực ra bọn tôi thấy là.
Dạy thì mở, đề thì mở.
Nhưng đáp án.
Chưa mở đáp án lại đóng.
Vậy thì cuối cùng là các con lại vẫn phải trở lại.
Với những cái ý 1, 2.
Cho nên là.
Thực ra là nếu như bây giờ mình dạy.
Theo tinh thần mới thì cũng kỳ vọng rằng là.
Sẽ có cái sự đồng bộ.
Trong tất cả các khâu.
Làm sao để thực sự.
Là cái việc dạy văn ấy.
Nó có một cái bước đột phá.
Để các con.
Sẽ đọc mỗi một tác phẩm văn học.
Và sẽ được nói tiếng nói của mình.
Cái hiện trạng mà quốc.
Nói là một hiện trạng rất đúng.
Và tôi đã phải than phiền rất nhiều lần.
Tuy nhiên là chúng ta phải chấp nhận.
Trong giai đoạn chuyển.
Cái giai đoạn chuẩn bị chuyển sang chương trình mới này này.
Là cái giai đoạn ta hay gọi là quá độ.
Tức là cái giai đoạn phải xi nhan.
Thế thì không thể đổi mới.
Một cách toàn bộ được.
Bởi cái cách dạy học nó vẫn đang.
Đang như cũ.
Cái đọc hiểu như cô Tuyết nói là một cái bước tiến.
Và sở dĩ.
Chưa làm được một cách triệt để.
Ở cái câu văn học.
Trong văn học cũng phải.
Sự chuyển đổi như thế.
Vào mở như thế.
Thế nhưng mà nếu mà làm cả như thế.
Thì rất gay.
Thứ nhất là sẽ bị phản đối.
Bởi vì chúng ta chưa chuẩn bị cho giáo viên.
Và học sinh theo cái tâm thế ấy.
Cái cách hướng như thế.
Cho nên mới làm một phần của cái phần đọc hiểu ở trên.
Và chiếm một tỷ lệ không nhiều điểm.
Và như một cái.
Cái xi nhan để sắp tới chương trình.
Nó sẽ thay đổi như thế đấy.
Thế thì khi chương trình mới.
Anh Nam vừa nói.
Thì chắc chắn phải theo hướng ấy.
Chắc chắn phải đồng bộ.
Thưa hai vị khách của chương trình.
Có thể nói rằng khi mà dự thảo.
Về cải cách nội dung chương trình giảng dạy.
Của bộ môn ngữ văn.
Trung học phổ thông ra đời.
Thì nó đã nhận được cái sự bàn luận.
Và ý kiến đóng góp của rất nhiều tầng lớp xã hội.
Cái sự thay đổi trong nội dung chương trình.
Là rất là cần thiết.
Nhưng mà nó cũng đặt ra rất nhiều thách thức.
Thách thức đối với những người biên soạn sách giáo khoa.
Thách thức với giáo viên.
Thách thức với học sinh.
Và thách thức với cả.
Một cái quy trình về việc giảng dạy.
Cũng như là thẩm định kết quả học tập.
Tôi nghĩ rằng trong thời gian tới.
Thì chắc chắn là nếu mà thay đổi ngay.
Thì rất là khó.
Và chúng ta cần có một thời gian.
Nhất định để mọi người có thể làm quen.
Cũng như là có một cái sự thay đổi chính mình.
Để tiếp nhận được với cái chương trình mở này.
Một lần nữa thì rất cảm ơn.
Sự tham gia của Phó sư Tiến sĩ Đỗ Ngọc Thống.
Và cô giáo Đặng Ánh Tuyết.
trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay